Nhận được tin báo của ông Vũ Quang Truyền ở thôn Bắc Phong, xã Kiến Thiết.
Về việc phát hiện một thi thể bị cháy đen tại khu vực bờ đê cạnh đầm ruôi của gia đình ông.
Công an xã ngay lập tức đã đến khu vực đầm rơi và xác minh đúng là có một xác chết cháy và không thể nhận dạng.
Tử thi nằm ở trên vách ta luy của cái bờ đê.
Và trong tư thế nằm sấp, hai tay có cái hành động như là mình đang bơi, đang muốn vươn lên.
Và kết quả này thì báo cáo đồng chí là rất phù hợp với lại cái kết quả giải phẫu tử thi.
Cho phép chúng tôi xác định nạn nhân bị đốt khi chưa chết hẳn.
Đây là một cái phản ứng cận sinh.
Đấy. Nghĩa là sau khi gây thương tích, nạn nhân bị đốt trong tình trạng là có thể nói là vẫn còn thoi thóp.
Chúng tôi đánh giá là nạn nhân và đối tượng có cái mối quan hệ.
Cái thứ hai, khu vực đầm rươi đấy là nếu mà để mà điều được cái người bị hại ra khu vực đầm rươi.
Thì buộc phải bị hại và đối tượng.
Phải có mối quan hệ.
Với nhận định như vậy, thông báo được phát đi để tìm gia đình có người thân mất tích.
Hoặc không liên lạc được trong khoảng thời gian từ 2 cho đến 3 ngày trước khi phát hiện ra xác chết.
Các tổ công tác tỏa đi các xã lân cận để tìm kiếm.
Tìm bằng được cái người mà có cái đặc điểm.
Thứ nhất là phụ nữ tầm độ khoảng 30 tuổi.
Mà mất tích trong cái khoảng thời gian 2 ngày trước từ cái thời điểm khám nghiệm.
Chúng tôi tập trung sâu vào để đi tìm cái tung tích của cái người như thế.
Trong khi cơ quan chức năng tiến hành tung tích nạn nhân.
Thì một gia đình có con gái bị mất tích 2 ngày nay đã đến trình báo.
Người này cho biết con gái ông là Nguyễn Thị Hằng.
Sinh năm 1989.
Mở tiệm cắt tóc gội đầu.
Ở xã Quang Phục, huyện Tiên Lãng.
Mất tích 2 ngày nay.
Gia đình không thể liên lạc được.
Điện thoại thì tắt máy.
Ông cho biết.
Con gái ông cũng hay đi đôi giày màu trắng hồng.
Và chân có đeo lắc bạc.
Điểm này trùng hợp với đôi giày.
Vào chiếc lắc chân của nạn nhân.
Linh tính bảo người cha.
Mách bảo nạn nhân mang đôi giày màu hồng.
Và chiếc lắc ở chân chính là con gái ông.
Vì vậy cơ quan điều tra.
Tiến hành lấy mẫu trưng cầu giám định ADN.
Để xác định quan hệ huyết thống.
Qua phân tích mẫu ADN của nạn nhân.
Và đối chiếu với mẫu ADN của người thân.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an kết luận.
Họ có cùng huyết thống.
Nạn nhân chính là chị Nguyễn Thị Hằng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Ở xã Quang Phục, huyện Tiên Lãng.
Thành phố Hải Phòng.
Bị sát hại rồi đốt xác phi tàng.
Hung thủ là ai?
Hắn ra tay tàn độc vì động cơ mục đích gì?
Vì vậy lực lượng trinh sát đã tỏa đi các hướng trên địa bàn huyện Tiên Lãng.
Và các huyện lân cận để truy tìm tung tích chiếc xe.
Tuy nhiên, sau hơn một ngày truy tìm.
Ở hầu hết các địa điểm nghi ngờ hung thủ.
Có thể giấu và tiêu thụ.
Nhưng cơ quan điều tra không thu được bất cứ thông tin gì.
Khi mà biết là mất cái xe máy thì mình.
Cơ quan điều tra của thành phố.
Cộng với công an Tiên Lãng.
Tiến hành phát động phong trào quần chúng.
Truy tìm chiếc xe máy đấy.
Thì đến ngày.
Thì có người dân người ta báo.
Là người ta nhìn thấy xe máy đấy.
Ở dưới xã Tiến Thắng.
Là cách cái nơi ở của nạn nhân.
Đi về phía xã Vinh Quang.
Đi xuống dưới biển.
Là khoảng 10 cây. Đấy.
Thì là chỗ một người dân tên là Khánh.
Cung cấp cho cơ quan điều tra.
Cái nội dung như thế.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Từ một hiệu cầm đồ trên địa bàn huyện Tiên Lãng.
Cơ quan điều tra đã có mặt.
Chủ cửa hiệu cầm đồ cho biết.
Anh vừa nghe thông tin từ một người trong nghề.
Hiện đang có một người đàn ông.
Muốn cầm chiếc xe Blade.
Với giá khoảng 30 triệu đồng.
Chiếc xe này có đặc điểm giống với chiếc xe.
Mà nạn nhân bị cướp.
Tìm hiểu kỹ nguồn thông tin người dân cung cấp.
cơ quan điều tra tìm đến gặp một người

Người này cho biết.
Anh cũng là người cầm đồ.
Và có quen biết nhiều người trong giới.
Mấy hôm trước có người.
Giới thiệu và muốn nhờ anh này.
Cầm chiếc xe hiệu Airblade với giá cao.
Vì vậy anh đã xem xe.
Đặt cọc, hẹn vài hôm gom đủ tiền sẽ lấy.